Quảng Ngãi là một trong các tỉnh miền Trung có số lượng lớn hồ chứa.
Riêng tại khu vực thượng nguồn sông Trà Khúc thì có đến 6 công trình thủy điện hoạt động.
Trong đó có hai hồ có dung tích lớn là hồ chứa nước nước trong và thủy điện Đắc Rinh.
Nếu không thực hiện nghiêm túc quy trình vận hành liên hồ chứa thì sẽ dẫn đến lũ trồng lũ ở vùng hạ du.
Do vậy mà ngay từ đầu mùa mưa lũ thì Quảng Ngãi đã đưa ra các giải pháp và quy trình vận hành liên hồ để có thể đảm bảo an toàn.
Hồ chứa thủy điện Đắc Đờ Rinh có dung tích gần 250 triệu mét khối, lớn thứ ba cả nước.
Trước mùa mưa lũ, nhà máy thủy điện đều tổ chức diễn tập vận hành, xả lũ theo quy trình tại bờ đập hồ chứa nước.
Nhà máy đã lắp đặt các thiết bị camera để giám sát lưu lượng xả nước tại các cửa van.
Cử người túc trực 24 trên 24 giờ để theo dõi diễn biến tình hình thời tiết.
Kịp thời báo cáo và vận hành an toàn cho hồ đập trước mùa mưa bão.
Công ty cổ phần thủy điện Đắc Rinh thì là thực hiện.
Tức là theo cái thứ nhất là cái tuân thủ cái quy định cái liên hồ chứa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Bước thứ hai là cái quy trình đơn hồ cũng được Bộ Công Thương đã phê duyệt.
Và cái thứ ba là cái bảo đảm an toàn hồ đập trước mùa mưa lũ được Bộ Công Thương phê duyệt.
Và cái thứ tư là cái đảm bảo an toàn hạ du của ủy ban đã được Ủy ban tỉnh phê duyệt.
Trên cơ sở đó thì dựa trên bốn cái vấn đề trên.
Thì công ty cũng đã thực hiện.
Vẫn tuân thủ thực hiện theo quy trình liên hồ, đơn hồ và cái biện pháp bảo đảm an toàn vùng hạ du.
Ngay trước mùa mưa lũ, tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra giám sát quy trình vận hành các hồ đập, thủy điện.
nhất là vận hành liên hồ đập thủy điện lớn trên địa bàn.
Các nhà máy thủy điện phối hợp chặt chẽ với các địa phương trong vùng dự án.
Xử lý kịp thời tình huống di rời dân vùng hạ du.
Quy định của 911 về vấn đề xả lũ.
Tức là trong nó cho phép ở cái cấp độ mấy.
Ví dụ như báo động máy của sông Trà Khúc và mực nước hồ ở công trình bao nhiêu thì được phép xả bao nhiêu.
Thì công ty chủ động phối hợp với thủy điện Đắc Trong và công ty điện Đắc Rinh.
Để tránh cái câu chuyện là để lũ chồng lũ, để nó ảnh hưởng tới vùng hạ lưu.
Hậu quả và những thiệt hại to lớn về con người và của cải từ những vụ vỡ hồ đập thủy điện.
thủy lợi trong thời gian qua đã quá rõ.
Vì vậy, các đơn vị quản lý các công trình, dự án, hồ chứa, hồ thủy điện.
Cần phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương trong việc quản lý.
Vận hành liên hồ chứa để bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản cho nhân dân trong mùa mưa lũ.